Đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Vạn Gia, thành phố Móng Cái, Quảng Ninh cho biết, đơn vị vừa phối hợp với Chi cục Hải quan cửa khẩu Vạn Gia, đồn biên phòng Trà Cổ, cảng vụ hàng hải cứu hộ thành công tàu cá cùng 4 người gặp nạn trên biển, đưa về bờ an toàn.
Trước đó, nhận được tin báo của người dân có một tàu cá vỏ gỗ không có biển kiểm soát, trọng tải khoảng 9 tấn do anh Bùi Văn Cường, sinh năm 1983, trú tại Đông Xá, huyện Vân Đồn, Quảng Ninh, làm thuyền trưởng cùng ba người trên tàu, bị nước tràn vào khoang máy có nguy cơ chìm.
Nhận được thông tin, các lực lượng chức năng đã huy động 6 phương tiện cùng 3 tàu cá của ngư dân nhanh chóng tiếp cận tàu gặp nạn và cứu hộ thành công.
Lai dắt tàu bị nạn cùng bốn ngư dân vào bờ an toàn.
Hiện tại, sức khỏe của 4 ngư dân đã hồi phục, các lực lượng cũng đã động viên, hỏi thăm và tổ chức giúp ngư dân sửa chữa tàu.